Đối không ra khơi xa để có thể bảo đảm được an toàn. Quay trở lại với các tỉnh thành phía Bắc, trong ngày và đêm nay, các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn tiếp tục duy trì trạng thái không mưa.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ phổ biến từ 17 đến 20 độ nên sẽ thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Tuy nhiên về chiều khi nắng không còn nữa thì nhiệt độ sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay tại các tỉnh đồng bằng tiếp tục phổ biến ở ngưỡng từ 9 đến 11 độ.
Ở vùng núi phổ biến từ 5 đến 8 độ.
Riêng khu vực núi cao nhiệt độ vẫn rất thấp, chỉ dưới 3 độ, nên có khả năng xuất hiện băng giá và sương muối.
Nên người dân khu vực này cũng cần hết sức lưu ý.
Ngoài ra, thời tiết trên khu vực tiếp tục duy trì trạng thái khô và hanh cùng với độ ẩm không khí xuống rất thấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy nổ là rất lớn, người dân cũng cần hết sức đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.